Hiệu quả từ mô hình dân vận khéo của đồn biên phòng Trà Cổ đã khơi dậy sức mạnh và sự đoàn kết trong cộng đồng giáo dân.
Cùng chung tay xây dựng nền biên phòng toàn dân và an ninh nhân dân vững mạnh.
Cũng nhờ đó mà những vấn đề phức tạp đã được kịp thời phát hiện, ngăn chặn.
Thôn xóm bình yên, giáo sứ đoàn kết, bà con thêm yên tâm làm ăn, thêm tin tưởng vào cán bộ, chiến sĩ biên phòng.